Vào lúc 2 giờ ngày 29 tháng 2, lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đắc Tô, tỉnh Kon Tum đã tuần tra mật phục và bắt được một vụ khai thác vận chuyển ít nhất 12 mét khối gỗ rổi nhóm 3 tại tiểu khu 277 thuộc xã Đắc Rơ Nga, huyện Đắc Tô.
Đây cũng là lần bắt giữ lâm tặc có số lượng nhiều nhất được lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt được 11 lâm tặc, thu giữ 11 xe máy, chất gỗ xẻ dài gần 2 mét cùng với cưa lốc.
Cách đó không xa, những cây gỗ có đường kính hơn 60 cm cũng bị đốn hạ, chờ xẻ thành hộp để vận chuyển.
Khi dẫn các đối tượng khai thác gỗ trái phép trên vào hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt thêm hai đối tượng đang khai thác gỗ.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.